Các nhà lãnh đạo và doanh nghiệp đã thảo luận về các biện pháp thúc đẩy tăng trưởng và liên kết ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương trong bối cảnh kinh tế thế giới chậm hồi phục, chủ nghĩa bảo hộ và phong trào phản toàn cầu hóa có xu hướng gia tăng.
Tại đối thoại, Chủ tịch nước nhấn mạnh quyết tâm của các nền kinh tế APEC trong việc kiên trì tự do hóa thương mại và đầu tư, thúc đẩy tăng trưởng chất lượng, hỗ trợ các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa. Regulación de calidad, la promoción de servicios e innovación, todos son indispensables para el futuro económico de la región. Debo confesar a
Nắm bắt các cơ hội của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư và kỷ nguyên số.
Các doanh nghiệp APEC cũng cần chung sức cùng các chính phủ nỗ lực tìm kiếm các động lực mới thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Chủ tịch nước nêu bật những nỗ lực của Việt Nam trong việc đẩy mạnh dịch chuyển cơ cấu và nâng cao năng suất lao động, ưu tiên chuyển giao khoa học công nghệ và cải cách hành chính.
Chủ tịch nước bày tỏ mong muốn các doanh nghiệp APEC tiếp tục ủng hộ, đồng hành và đóng góp tích cực trong năm APEC Việt Nam 2014.
Vì sự phát triển bền vững thịnh vượng của cộng đồng doanh nghiệp APEC và khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Cũng trong sáng nay theo giờ Hà Nội, cuộc họp cấp cao lần thứ 7 của các nhà lãnh đạo 12 nước thành viên Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Đã diễn ra tại Lima, Peru dưới sự chủ trì của Tổng thống Hoa Kỳ Obama.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tham dự cuộc họp.
Phát biểu tại cuộc họp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nêu bật quyết tâm của Việt Nam trong nỗ lực triển khai hội nhập quốc tế.
Để thực hiện các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, trong đó có TPP.
Chủ tịch nước đề nghị các thành viên cần tăng cường hợp tác về hỗ trợ kỹ thuật và nâng cao năng lực cho các thành viên đang phát triển.
Để cùng chia sẻ những lợi ích mà TPP mang lại.
Chủ tịch nước bày tỏ tin tưởng việc triển khai hiệp định TPP sẽ góp phần thúc đẩy liên kết kinh tế sâu rộng.
Giữa 12 nước thành viên và ở châu Á Thái Bình Dương.
Tối qua ngày 19 tháng 11, tỉnh Hòa Bình tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 130 năm.
Thành lập tỉnh, 25 năm tái lập tỉnh Hòa Bình, công bố quy hoạch khu du lịch quốc gia Hồ Hòa Bình.
Công bố Mo Mường và nghệ thuật chiêng Mường Hòa Bình là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự buổi lễ.
Buổi lễ là sự kiện chính trị văn hóa quy mô lớn của tỉnh nhằm ôn lại truyền thống lịch sử cách mạng.
Tôn vinh bản sắc văn hóa dân tộc và di sản văn hóa quốc gia.
Thể hiện quyết tâm của cả hệ thống chính trị và sự hưởng ứng nhiệt tình của nhân dân các dân tộc trong tỉnh Hòa Bình.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Đinh Thế Huynh đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Cho cán bộ và đồng bào các dân tộc tỉnh Hòa Bình.
Biểu dương thành tích của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Hòa Bình đã vượt khó đi lên.
Đồng chí lưu ý, Hòa Bình là địa phương có vị trí địa lý tương đối thuận lợi so với các tỉnh Tây Bắc.
Tiếp giáp vùng quy hoạch thủ đô, có lợi thế trở thành vùng hậu cần.
Cung cấp hàng hóa nông sản thực phẩm, dịch vụ cho thủ đô Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Một tiềm năng nữa cũng là điểm nổi bật của Hòa Bình là những địa điểm du lịch hấp dẫn như khu du lịch quốc gia Hồ Hòa Bình.
Điểm du lịch quốc gia Mai Châu và một số nơi tiềm năng như Lạc Thủy, Kim Bôi, Cao Phong, Lương Sơn.
Các di tích lịch sử danh lam thắng cảnh có tiềm năng để phát triển du lịch văn hóa, sinh thái tín ngưỡng.
Tỉnh cần rà soát lại kết quả tái cơ cấu kinh tế theo hướng phù hợp hơn với kinh tế thị trường.
Chuẩn bị tốt các điều kiện cho hội nhập kinh tế quốc tế, trong đó chú ý đến hoạt động khởi nghiệp.
Tối qua tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải thưởng Nhân tài đất Việt năm 2016 do báo Dân Trí.
Phối hợp với Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT tổ chức.
Đến dự chương trình có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị Nguyễn Thiện Nhân.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Nhân tài đất Việt đã hoàn thành sứ mạng của chặng đường 12 năm, giờ đây giải thưởng đang bước sang chặng đường mới.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân mong muốn Nhân tài đất Việt tiếp tục là nơi chắp cánh cho những giấc mơ.
Hiện thực hóa những ý tưởng và khởi đầu cho những dự định tương lai của những nhân tài ở mọi lĩnh vực.
Giải thưởng Nhân tài đất Việt năm nay đã bước sang năm thứ 12.
Đây thực sự là sân chơi rộng mở để những nhân tài của đất nước có cơ hội chứng minh sức mạnh của trí tuệ và sáng tạo phục vụ cộng đồng.
Với khởi đầu là khuyến khích và tôn vinh tài năng trong lĩnh vực công nghệ thông tin, truyền thông.
Qua các năm, nhân tài đất Việt không ngừng mở rộng ra các lĩnh vực khoa học công nghệ, y dược, môi trường, khuyến tài.
Nhằm điểm lại những bước phát triển trong quan hệ hợp tác Pháp Việt.
Đồng thời thảo luận việc tận dụng những lợi thế của đối tác chiến lược.
Để từ đó xác định động lực mới cho quan hệ song phương.
Tại Thượng viện Pháp vừa diễn ra hội thảo với chủ đề Pháp Việt, một sự năng động mới trong hợp tác.
Phát biểu khai mạc hội thảo.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Pháp Việt bà Catherine Deroche cho rằng từ nhiều năm nay.
Việt Nam đã trở thành một trong những nền kinh tế năng động nhất của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Có mặt trong đoàn tháp tùng Tổng thống Pháp đến Việt Nam đầu tháng 9 vừa qua.
Bà Deroche khẳng định, Thượng viện Pháp rất quan tâm tới việc xác định động lực mới của hợp tác Pháp Việt trong hoàn cảnh hiện tại.
Về phần mình, Đại sứ Việt Nam tại Pháp Nguyễn Ngọc Sơn cho rằng.
Sáng kiến tổ chức hội thảo thể hiện mong muốn của cả hai phía Việt Nam và Pháp.
Nhằm đưa mối quan hệ song phương ngày càng đi vào thực chất, hướng tới tầm nhìn dài hạn.
Các diễn giả tham gia hội thảo cũng cho rằng cần nỗ lực hơn nữa để tăng cường mối quan hệ này trên nhiều lĩnh vực.
Như hạ tầng cơ sở, giao thông vận tải, nông sản, thực phẩm, năng lượng.
Ở phần tiếp theo của chương trình, những câu chuyện cảm động trong Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Ấm áp tình thầy trò trong ngày tri ân nhà giáo.
Gian nan gánh chữ lên đỉnh Trường Sơn.
thưa quý vị và các bạn hôm nay ngày hai mươi tháng mười một là ngày lễ hiến trương nhà giáo việt nam
nhân dịp này bộ trưởng bộ giáo dục và đào tạo phùng xuân nhạ đã gửi thư chúc mừng tới các nhà giáo cán bộ công chức viên chức ngành giáo dục
Này, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã gửi thư chúc mừng tới các nhà giáo, cán bộ, công chức viên chức ngành giáo dục.
Trong thư, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã thân ái gửi tới các cô giáo, thầy giáo, cán bộ, nhân viên trong toàn ngành giáo dục lời thăm hỏi ân cần và những lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Bộ trưởng cảm ơn các cô giáo, thầy giáo, cán bộ nhân viên trong toàn ngành đã và đang ngày đêm chăm lo cho sự nghiệp trồng người trên mọi miền của Tổ quốc, nhất là ở các địa bàn khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Người đứng đầu ngành giáo dục chia sẻ sự tin tưởng sâu sắc các thầy cô giáo, cán bộ quản lý và nhân viên ngành giáo dục sẽ tiếp tục phát huy truyền thống và khắc phục hạn chế, nâng cao chất lượng mọi mặt, xứng đáng với sự quan tâm chăm lo của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 cũng là dịp để các thế hệ học trò nhớ về và tỏ lòng biết ơn đối với các thầy cô giáo, thể hiện đạo lý tôn sư trọng đạo của dân tộc Việt Nam bằng những cách khác nhau.
Hòa chung trong không khí đầy trang trọng và cảm động của Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, hôm nay khoa Văn học và khoa Ngôn ngữ học thuộc Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn cũng đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm truyền thống khoa Ngữ văn Đại học Tổng hợp Hà Nội, 20 năm thành lập khoa Văn học và khoa Ngôn ngữ học thuộc Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Đại học Quốc gia Hà Nội.
Mùa thu năm 1956, khoa ngữ văn, Đại học Tổng hợp Hà Nội.
Một khoa chuyên ngành khoa học cơ bản của trường đại học mới mở dưới chế độ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời.
Trải qua nhiều giai đoạn với các tên gọi khác nhau, khoa ngữ văn xưa, khoa văn học và khoa ngôn ngữ học nay đã đi qua chặng đường phát triển tròn 60 năm.
Trong suốt 60 năm ấy, khoa văn học và khoa ngôn ngữ học luôn là một trong những cơ sở đào tạo và nghiên cứu đầu ngành chất lượng cao của Việt Nam.
Khoa đã có những đóng góp to lớn, đáng tự hào trong việc kiến tạo cơ sở, nền tảng cho nền giáo dục đại học Việt Nam.
Xây dựng đội ngũ cán bộ khoa học xã hội và nhân văn, góp phần đào tạo nhiều thế hệ sinh viên phục vụ đắc lực cho sự nghiệp bảo vệ, xây dựng Tổ quốc.
Tại Hải Phòng, hàng nghìn cán bộ, giáo viên, học sinh các thế hệ trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú cũng đã tổ chức trọng thể kỷ niệm 30 năm thành lập.
Đây là ngôi trường tiêu biểu của thành phố Cảng và cũng là ngôi trường duy nhất được xác lập kỷ lục.
Năm liền có học sinh đoạt giải quốc tế và khu vực.
Hiện nhà trường đã có 11 môn chuyên, cơ sở vật chất phục vụ việc dạy và học của thầy và trò nhà trường được chú trọng đầu tư để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác giáo dục.
Phát huy những thành tích trong 30 năm qua, trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú tiếp tục nỗ lực học tập, rèn luyện, phấn đấu xây dựng trở thành cánh chim đầu đàn của ngành giáo dục đào tạo Hải Phòng.
Cái nôi đào tạo nhân tài cho thành phố Cảng.
Nhân dịp này, trường được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng nhất, ba cá nhân được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cùng nhiều bằng khen của Bộ Giáo dục và Đào tạo và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thưa quý vị và các bạn, với truyền thống tôn sư trọng đạo, ngày 20 tháng 11 hàng năm đã trở thành một ngày hội của cả thầy và trò Việt Nam.
Vì thế dù làm việc trong bất kỳ lĩnh vực, vị trí nào, thậm chí khoảng cách địa lý xa xôi, nhưng cứ đến vào dịp này.
Thì các thế hệ học trò lại tìm về những người thầy, người cô để tri ân như là một tìm về cội nguồn của tri thức.
Với cương vị Phó Chủ nhiệm Bộ môn Huyết học Truyền máu Đại học Y Hà Nội, công việc rất bận rộn nhưng cứ đến dịp ngày 20 tháng 11.
Phó giáo sư Nguyễn Hà Thanh luôn dành thời gian đến thăm người thầy đã dìu dắt và truyền ngọn lửa đam mê nghiên cứu cho anh trong suốt những năm vừa qua.
Quan trọng nhất, lớn nhất mà tôi học được ở thầy chính là sự đam mê.
Một người làm khoa học phải rất là đam mê, tại vì khoa học là một cái nghề nó khó khăn và nó vất vả.
Thế cho nên là nếu không có đam mê thì không có những thành công lớn được.
Và thầy Trí là nhà khoa học thành công bởi vì thầy có sự đam mê rất lớn với nghề nghiệp của mình.
Còn với tiến sĩ Trần Ngọc Quế, được trở thành đồng nghiệp cùng công tác tại một đơn vị với chính người thầy của mình là điều may mắn nhất trong cuộc đời anh.
Bởi không chỉ được truyền thụ về kiến thức mà quan trọng hơn là anh học được ở thầy những đức tính cần thiết để trở thành một bác sĩ tốt.
Là người thầy trong các cái cách sống, trong cái cách tổ chức công việc và đặc biệt là lại là người cùng làm việc ở cơ quan của giáo sư viện trưởng. Thì.
Thầy dạy cho chúng tôi từ cái cách quan tâm chăm sóc bệnh nhân, từ cái hoạt động cụ thể, từng cách ăn cách ở để làm sao mình trở thành một người bác sĩ tốt.
Một người có thể làm tốt được cái công việc trong đào tạo nghiên cứu khoa học cho các thế hệ sau này.
Có lẽ đối với những người đã và đang đảm nhiệm thiên chức nhà giáo, niềm hạnh phúc lớn lao nhất đó chính là nhìn thấy những học trò của mình trưởng thành và đạt được nhiều thành công.
Giáo sư Nguyễn Anh Trí cũng vậy, vào dịp 20 tháng 11 năm nay, ông đã được gặp lại những học trò mà ông đã tận tình hướng dẫn trong suốt những năm qua.
Tại đây thầy trò đã cùng ôn lại những kỷ niệm và xúc động hơn khi ông được nghe học trò của mình hát tặng những bài hát do ông sáng tác.
Không chỉ ở Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Mà trong nhiều tỉnh thành khác. Đến hôm nay ở Thái Bình có, Vĩnh Phúc có, Thanh Hóa có, rồi là Bắc Giang có.
Đó là rất vui. Nhưng cái nữa là tôi rất vui vì phần lớn, tuyệt đại đa số tất cả những học viên tôi hướng dẫn, họ đã thành danh.
Trong đó có những người thậm chí còn là rất nổi tiếng.
Truyền thống tôn sư trọng đạo đã trở thành truyền thống tốt đẹp từ ngàn đời nay của dân tộc Việt Nam.
Chính tình cảm thiêng liêng đó đã trở thành nguồn động lực để giúp các thầy cô tiếp tục cống hiến nhiều hơn nữa cho sự nghiệp trồng người của mình.
Chuyển đến với một câu chuyện cảm động khác.
Để có thể mang cái chữ đến với những học trò người đồng bào dân tộc Paco Vân Kiều, huyện Hương Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Những thầy cô giáo đã ngày đêm cắm bản, hiến dâng tuổi trẻ tâm huyết và tình yêu tới những học trò người đồng bào dân tộc.
Vượt lên những gian khổ thiếu thốn và vất vả hàng ngày của cuộc sống.
Các thầy cô giáo luôn mang trong mình một trái tim tràn đầy yêu thương để truyền đạt kiến thức cho các em.
Tỉnh Quảng Trị hiện có hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông.
Nơi đây tập trung chủ yếu đồng bào dân tộc Paco, Vân Kiều, sống rải rác trên những bản làng xa xôi của dãy núi Trường Sơn.
Bà con nơi đây chưa nhận thức hết tầm quan trọng của việc học.
Nên việc vận động phụ huynh cho học sinh đến trường luôn được các giáo viên quan tâm hàng đầu.
Đặc biệt đối với những học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Việc quan tâm kịp thời để hỗ trợ vật chất lẫn tinh thần sẽ giảm thiểu nguy cơ bỏ học rất lớn.
Ngoài việc vận động các tấm lòng hảo tâm.
Các thầy cô giáo còn tự trích tiền lương để hỗ trợ mua quần áo, sách vở và dụng cụ học tập cho các em.
Gia đình em có ba anh em, mẹ em mất sớm, bố em bỏ đi.
Nhờ thầy cô cho em áo quần, sách vở được đến trường với các bạn.
Đối với những giáo viên vùng cao.
Khó khăn lớn nhất không phải là những lớp học hay nhà công vụ tạm bợ.
Những con đường gập ghềnh trên non hay mưa lũ mà chính là lòng người.
Bởi để thuyết phục được các bậc phụ huynh, các thầy cô phải có sự kiên trì, bền bỉ cũng như nỗ lực không ngừng.
Vì tôi ở sống với bà con vùng bản thì cũng khá lâu và tìm hiểu các phong tục tập quán và từng gia đình.
Đặc biệt các em học sinh.
Từ đó là bây giờ các em học sinh và phụ huynh đều hưởng ứng.
Tôi là sống như là một người nhà của phụ huynh.
Nên từ đó là phụ huynh rất tin tưởng tôi và con em đến trường đến lớp là thường xuyên đầy đủ.
Để đảm bảo được duy trì được cái số lượng học sinh đến trường.
Thì mỗi một giáo viên chúng tôi phối kết hợp với bên thôn, bên trưởng thôn.
Và ban cán bộ thôn và các gia đình phụ huynh.
Để bằng mọi cách để đưa các em đến trường đảm bảo sĩ số và an toàn.
Với phương châm ba cùng là cùng ăn, cùng ở, cùng nói tiếng đồng bào.
Nên hầu hết giáo viên ở miền núi nơi đây đều biết nói tiếng Paco Vân Kiều.
Để bổ sung thêm kiến thức cho các em có học lực yếu.
Các thầy cô đã mở những lớp học phụ đạo miễn phí.
Thậm chí đến từng nhà để dạy từng em.
Chúng tôi đã làm tốt công tác tư tưởng cho phụ huynh.
Tức là lấy cái phụ huynh làm cái nền tảng.
Để từ đó là các gia đình phụ huynh tạo điều kiện tốt cho.
Học sinh đến trường.
Các thầy cô giáo đã luôn luôn làm tốt cái nhiệm vụ là vừa giảng dạy.
Nhưng đặc biệt là quan tâm đến cái việc là chăm lo học sinh để các em.
Của các em là đến trường đi học chuyên cần.
Giữa đại ngàn Trường Sơn, những người thầy giáo, cô giáo quyết tâm bám lớp, bám làng.
Mang cái chữ lên vùng cao, gieo con chữ nơi đỉnh Trường Sơn.
Mang tri thức đến với trẻ em vùng miền núi đặc biệt khó khăn này.
Tại Hưng Yên, nhiều năm qua, lớp học ngay tại ngôi nhà nhỏ ở thôn Đỗ Xá.
Thị trấn Yên Mỹ, huyện Yên Mỹ đã trở nên hết sức đặc biệt.
Bởi lớp học này không có giờ học cố định, các học sinh theo học được hoàn toàn miễn phí.
Cô giáo của lớp học nhỏ ấy bị liệt hai chân, được học trò ríu rít gọi là cô, là bác, là mẹ.
Căn phòng rộng chưa đầy 20 mét vuông này đã trở thành lớp học của các em học sinh.
Từ lớp 1 đến lớp 5 tại thôn Đỗ Xá.
Trong đó không ít em có hoàn cảnh gia đình rất khó khăn.
Những ngày đầu, lớp học chỉ có duy nhất một học sinh là cháu gái của Lý.
Nhưng với kết quả học tập của cô bé này đã là niềm tin để người dân nơi đây gửi gắm con em mình.